Lãnh đạo huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng đã chỉ đạo tạm thời đóng cửa mỏ đá tại Phia Viềng, xã Dân Chủ.
Và khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ lở đá làm chết hai người.
Hai người thiệt mạng gồm anh Cao Thanh Bằng, 37 tuổi và anh Nông Văn Bá, 38 tuổi, cùng trú tại huyện Hòa An.
Trong lúc điều khiển hai chiếc máy xúc làm việc thì bất ngờ một lượng lớn đá từ vách núi đổ sập xuống.
đè nát hai máy xúc cùng hai công nhân này.
Ngay sau đó, Hợp tác xã Trường An là đơn vị khai thác đã huy động người và phương tiện đến cứu hộ.
Đến khoảng 17 giờ, thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy và đưa về gia đình an táng.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra để làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.
Tỉnh Cao Bằng có nhiều mỏ đá đang trong quá trình khai thác.
Đây là hồi chuông cảnh tỉnh về an toàn lao động cho những công nhân đang làm trong lĩnh vực khai thác đá.